Thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Việt Nam đã công bố thêm 5 ca nhiễm dịch COVID-19, nâng tổng số ca mắc trên cả nước lên 464 ca.
Tính đến 18 h ngày 30 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca dương tính với virus SARS-CoV-2 tại Quảng Nam.
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam lên 464 người.
Cụ thể, ca bệnh 460, bệnh nhân nữ 49 tuổi ở xã Đại Nghĩa, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Ca bệnh 461, bệnh nhân nữ, 45 tuổi, ở phường Sơn Phong, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Ca bệnh 462, bệnh nhân nam, 53 tuổi, ở phường Minh An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Ca bệnh 463, bệnh nhân nữ, 45 tuổi, ở Cẩm Nam, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Ca bệnh 464, bệnh nhân nữ 69 tuổi ở phường Minh An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Trong 464 ca mắc đã có, số ca điều trị khỏi là 369 ca, số ca còn đang điều trị là 95.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 81.546 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 472 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 14.213 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 16.861 người.